Thưa quý vị, trong tối ngày 15 tháng 8, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong.
Đã ký văn bản khẩn về việc tiếp tục áp dụng biện pháp giãn cách xã hội toàn thành phố.
Theo tinh thần chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ, trong đó có nhiều nội dung đáng chú ý.
Thời gian áp dụng giãn cách xã hội tại tp hcm bắt đầu từ giờ ngày 16 tháng 8 đến hết ngày 15 tháng 9.
Trên nguyên tắc ai ở đâu thì ở đó.
Về việc kiểm soát việc di chuyển của người dân trong khung giờ từ 6 đến 18 giờ hàng ngày.
Tp hcm tiếp tục cho phép các đối tượng lâu nay được ra đường, đồng thời mở rộng thêm một số nhóm khác.
Trong đó có các cơ sở sản xuất thực phẩm như bánh mì, tàu hũ bún, các điểm công chứng.
Công ty dịch vụ bảo trì sửa chữa nhà, bảo hiểm, phòng vé máy bay, phòng khám tư nhân.
Nhóm đối tượng được lưu thông để vận chuyển hàng hóa thiết yếu, gồm đội ngũ người giao hàng công nghệ được lưu thông.
Vận chuyển hàng hóa thiết yếu liên quận huyện, người đi giao nhận hàng hóa của các cơ sở chế biến thực phẩm.
Cửa hàng bán lẻ lương thực thực phẩm. Đợt giãn cách này, người đi tiêm vaccine cũng sẽ được ưu tiên ra đường sau 18 giờ.